Trước đó, tại kết luận công bố năm 2013, Thanh tra Chính phủ cho biết 6 dự án nhiệt điện gồm Ô Môn 1, Phú Mỹ 1 và 4, Nghi Sơn 1, Hải Phòng 1 và Quảng Ninh 1 đều có hạng mục khu nhà quản lý vận hành và sửa chữa với các loại biệt thự, chung cư có cơ sở hạ tầng đi kèm như nhà trẻ, bể bơi, sân tennis cho cán bộ công nhân ngành điện sử dụng, với tổng trị giá đầu tư trên 595 tỷ đồng.
Toàn bộ chi phí này đều nằm trong tổng mức đầu tư dự án nguồn điện, do đó sẽ được tính vào giá bán điện.
Cơ quan thanh tra kiến nghị các chi phí này phải được đưa ra khỏi giá thành sản xuất, qua đó sẽ giúp giảm giá bán điện.
Về vấn đề này, Bộ Công Thương yêu cầu tập đoàn EVN không được đưa vào chi phí sản xuất kinh doanh điện của doanh nghiệp thành viên phần tiền tính khấu hao cho các hộ gia đình cán bộ công nhân viên làm việc tại nhà máy điện thuê sử dụng.
Tập đoàn phải xác định đơn giá cho thuê nhà đúng quy định theo nguyên tắc đảm bảo đủ bù đắp chi phí khấu hao để thu hồi vốn đầu tư.
Các chi phí dịch vụ quản lý bảo dưỡng các công trình này cũng cần được hạch toán riêng.
Tương tự, Bộ Công Thương cho biết các khoản đầu tư công trình phục vụ cho mục đích phúc lợi như nhà trẻ, bể bơi, sân tennis thì phải được lấy từ quỹ phúc lợi hay nguồn từ các tài trợ bên ngoài.